Hành tinh trái đất. Vast open plains, immense spaces, eerie silence. Những thảo nguyên bát ngát, những không gian bất tận, sự yên lặng đến rợn người. But any feeling of emptiness is an Nhưng những cảm giác trống
Có thể là ảo giác. The plains of our planet support the greatest gatherings of wildlife on Earth. Thảo nguyên là nơi cưu mang sự hội tụ lớn nhất của những sinh vật hoang dã trên trái đất.
Tâm điểm của tất cả những gì diễn ra ở nơi này chỉ đơn giản là một sinh vật duy nhất, cỏ.
Thứ thực vật màu nhiệm này bao trùm hết 1/4 diện tích đất liền trên trái đất.

và nó không phải là một nơi trú ẩn lý tưởng

Không có cây, chỉ có một thứ duy nhất che chở, cỏ. Và nó không phải là một nơi trú ẩn lý tưởng.
Predators also have a hard time raising their young on open grassland. Những con thú săn mồi cũng gặp nhiều khó khăn trong việc nuôi nấng con trên những thảo nguyên bất tận này. Without trees, eagles
Không có cây, chim đại bàng phải làm tổ ngay trên mặt đất.
Tất cả cư dân trên thảo nguyên đều phải đối mặt với những lực lượng cơ bản của thiên nhiên.
Chỉ có cỏ mới có thể cưu mang số lượng chim gây hại khổng lồ này.

Lũ chim háu ăn này ngấu nghiến ăn hạt.
Còn lá và thân thì thường được thu hoạch bởi những đàn linh dương vĩ đại.
Vùng thảo nguyên Đông Phi là nơi tồn tại của gần 2 triệu con linh dương lớn.
Chúng gặm cỏ đến tận gốc, ít khi để lại tàn dư.
Nhưng trong một vài ngày tới, loài thực vật này sẽ lại hồi phục để tiếp tục nâng đỡ sự sống của những bầy đàn đông đúc nhất thế giới.
Cỏ không chỉ hiện hữu ở những vùng chí tuyến.
Ngay cả môi trường khắc nghiệt nhất của Bắc Cực cũng không làm cho chúng khuất phục.
Ở những nơi không có cây, hành tinh của
Chúng ta chỉ còn là một vùng đất cằn cỗi và lạnh lẽo.
Đó là vùng đất lạnh giá không người tại điểm kết thúc của trái đất.
Nhưng có một thời gian trong năm, mùa đông dai dẳng sẽ thả lỏng sự níu kéo ngoan cường của nó.
Nhiệt độ tăng cao và những ngọn cỏ tưởng chừng như ngủ.
Say suốt mùa băng giá sẽ bừng tỉnh dậy.
Màu xanh trở về với Bắc Cực. returns to the Arctic.
Những tảng băng tan chảy để lộ ra một thảo nguyên xanh bát ngát và bằng phẳng với diện tích tương đương với diện tích của cả nước Úc.
Nó là một vùng hoang vu yên ắng và hiu quạnh, nhưng nó sắp trở mình thay đổi.
Đây là những chú ngỗng tuyết.
Chúng trú đông rải rác theo vịnh Mexico.
Nhưng mỗi khi xuân về,
Chúng không ngại đường xa, bay xuyên qua Bắc Mỹ để đến lãnh nguyên của Bắc Cực.
Mỗi năm có đến 5 triệu con chim vượt qua hành trình này.

Kiệt quệ và đói khát, chúng đáp xuống vòng cực.
Vì như vậy, ít nhất chúng cũng đã trở về nơi sinh sản truyền thống.
ngỗng tuyết chỉ trung thành với một bạn tình

Ngỗng tuyết chỉ trung thành với một bạn tình.
Ngay khi chạm đất, cặp ngỗng phải lập tức chiếm ngay một miếng đất.
Để làm tổ.
Trong khi những nơi cư ngụ lý tưởng rất hiếm hoi.
Thì những người hàng xóm cáu kỉnh lại vây đầy xung quanh. Disputes can be vicious.
Những cuộc tranh chấp có thể dẫn đến nguy hiểm.
Dù sao thì con ngỗng cái này cũng phải ấp trứng cả 3.
Tuần và trong thời gian này nó sẽ rất yếu đuối. An Arctic fox surveys the Một con cáo.
Bắc Cực thăm dò bầy ngỗng. She's been waiting for the geese all winter. Con cáo đã chờ thời điểm này suốt
Con cáo bị đuổi khỏi từng cái tổ.
Nhưng cái đói cồn cào thúc đẩy nó tiếp tục.
Lúc này, ở đây có thừa trứng cho nó nhâm nhi.
Nhưng mùa làm tổ vốn ngắn ngủi.
Cho nên con cáo phải tích trữ những món đồ cướp bóc này.
Để dành cho thời gian khó khăn sau này.
Khi mà tất cả những con ngỗng đã bỏ đi.
Xa hơn một chút về phía nam.
Những con thú lớn hơn đi lảng vảng khắp lãnh nguyên để tìm mồi.
Những con sói.
Đối với chúng, việc tìm mồi trên lãnh nguyên còn khó khăn hơn.
Không chỉ sống theo mùa.
Những con mồi của chúng lại còn rất khan hiếm.
Chúng đã tìm kiếm cả ngày.
Nhưng chẳng có kết quả khả quan nào.
Tất nhiên là một nơi nào đó trên vùng đất bao la này.
Sẽ có thức ăn cho chúng.
Đây rồi, những chú tuần lộc Bắc Mỹ.
Di chuyển 30 dặm một ngày.
Những con tuần lộc có thể đi.
Một quãng đường dài gần 2.000 dặm trong suốt những tháng hè oi bức.
Những con sói sẽ chết đói nếu chúng không tìm ra những con tuần lộc xấu số.
Nhưng việc xác định rõ vị trí của một con mồi không ngừng di chuyển.
Không phải là một công việc dễ dàng. Biting fly.
Những con sói khát máu và viễn cảnh của một bãi cỏ mới.
Tiếp tục thúc đẩy sự di cư.
Con sói đã tìm ra dấu vết.
Đàn tuần lộc đang ở rất gần.
Cuối cùng thì cũng có một cơ hội.
Cuộc săn bắt đầu.
Sự xuất hiện của con sói làm bầy tuần lộc hoảng loạn.
Những con tuần lộc bé và yếu nhanh chóng bị tách ra.
Một con tuần lộc nhỏ đã bị tách khỏi mẹ.
Tại doanh trại ngỗng.
Lúc này đang là giữa mùa hè.
Và những quả trứng đang bắt đầu nở.
The young all emerge within a day or two, a marvel of timing. Tất cả những chú ngỗng con đều chào đời trong vòng 1 đến 2 ngày. The colony

Là một sự tính toán kỳ diệu của thời gian.
Bầy ngỗng đón chào gần 1 triệu chú ngỗng con.
Con cáo vẫn đang hì hụi thu lượm tất cả những gì nó còn có thể vơ vét được.
Đôi khi một cái miệng vẫn còn chưa đủ cho nó.
Một con ngỗng con đã phải chịu số phận hẩm hiu này.
Không phải tất cả thức ăn đều được lưu giữ.
Một số sẽ cần phải dùng ngay lúc này.
Con cáo còn có 7 đứa con đang đói để nuôi dưỡng.
Bầy cáo con ngày càng lớn lên.
Và người mẹ phải làm việc hết sức để tìm đủ thức ăn cho gia đình.
Chỉ có những chú cáo mập mạp, khỏe mạnh.
Mới có thể tồn tại qua mùa đông khắc nghiệt tại Bắc Cực.
Số ngỗng con còn lại vẫn đang tiếp tục.
Được sinh nở.
Ba mẹ chúng sẽ dẫn chúng xuống vòng tay bảo vệ của dòng nước.
Ngay sau khi chúng đủ cứng cáp để hoàn thành hành trình.
Đối với những con cáo thì thời vàng son đã kết thúc.
Những con ngỗng mẹ đã cung cấp cho con nó tất cả những thứ cần thiết cho cuộc sống. But the mother has given her cubs the best possible start in life.
Những con ngỗng sẽ còn tiếp tục tung hoành khắp lãnh nguyên.
and they're forced to head south. Cho đến khi mùa hè kết thúc.
Và sau đó chúng buộc phải di cư về phía nam để tránh mùa đông lạnh giá.
Ở những vĩ độ này, ánh sáng mặt trời rất yếu ớt.
Và cỏ chỉ có thể mọc nơi đây trong vòng một vài tháng ngắn ngủi.
Nhưng sâu về phía nam, nơi mà dư âm mùa hè vẫn ở lại.
Thảo nguyên trở nên phồn thịnh.
Những đồng cỏ lớn của Bắc Mỹ.
Thảm cỏ này từng nuôi nấng những đàn thú vĩ đại nhất trên hành tinh của chúng ta.
Trong quá khứ.
Đã từng có 60 triệu con bò rừng tung hoành.
Nhưng không có con vật nào có thể thoát khỏi sự săn bắn triệt để của con người.
Hay sự tàn phá của môi trường sống.
Và một thế kỷ trước đây, To barely 1,000.
Dân số bò rừng giảm xuống còn vỏn vẹn 1.000 con.
Bây giờ, nhờ những chương trình bảo vệ của chính phủ mà số lượng loài động vật này đang dần khôi phục.
Khí hậu thuận lợi kéo dài.
Nên những cây cỏ ở đây có thể cưu mang những bầy thú quanh năm.

Bò đực có thể nặng đến 1 tấn.
Giữa mùa hè, những chú bò mập bóng lên nhờ lượng thức ăn thừa thãi.
Và vào những thời điểm thuận lợi.
Thì chỉ một vài chú bò tìm bạn đời.